Thay vì đến trụ sở công an địa phương, chỉ cần người nước ngoài hoặc là chủ cơ sở lưu trú.
Có thiết bị kết nối internet sẽ thực hiện được đăng ký khai báo cho cơ quan chức năng.
Đây là bước đơn giản hóa thủ tục hành chính do Phòng Quản lý xuất nhập cảnh.
Công an tp Hồ Chí Minh triển khai thời gian gần đây.
Sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh đã gần 5 năm.
Đây là lần đầu bà Roberts, quốc tịch Pháp, tự mình làm thủ tục đăng ký tạm trú qua mạng.
Mọi thao tác được thực hiện chóng vánh với nhiều tiện lợi so với cách đăng ký trực tiếp tại cơ quan công an.
Làm thủ tục khai báo online, ngồi nhà cũng làm được dễ dàng, nhanh chóng, vừa chủ động được thời gian.
Lại tránh tiếp xúc với người lạ ở chỗ đông người.
Như các bạn đã biết, mùa dịch thì không ai muốn đi đâu, mà chỉ lo tránh tiếp xúc để có thể tránh được lây nhiễm.
Cách làm này giúp khắc phục hạn chế khi đăng ký thủ công bằng phiếu khai báo.
Nhất là tình trạng sai tên, thông tin người nước ngoài và sự bất đồng ngôn ngữ.
Đăng ký qua mạng, thông tin sẽ được chuyển ngay đến công an phường, xã, thị trấn và phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Tất cả đều được bảo mật.
Trong thời gian dịch Covid-19, giải pháp này còn giúp cơ quan chức năng nắm rõ lịch trình di chuyển.
Lưu trú của người nước ngoài tại tp.
Phố Hồ Chí Minh. Có thể khai thác được ngay và tuyệt đối cái nơi người nước ngoài đang cư trú để phối hợp với các cơ quan y tế có cái biện pháp quản lý phù hợp. Trong năm 2019, tại thành phố Hồ Chí Minh có
trong năm hai nghìn mười chín tại tp hcm có hơn ba năm triệu lượt người nước ngoài thực hiện khai báo tạm trú online
Sự tiện lợi đã thấy rõ, nhưng Phòng Quản lý xuất nhập cảnh cũng khuyến cáo các cá nhân, cơ sở có người nước ngoài lưu.